Cho đến thời điểm này, các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục nỗ lực truy tìm phạm nhân Triệu Quân Sự.
Là đối tượng đang thụ án tù trung thân về các tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ.
Lực lượng trinh sát vẫn đang tổ chức tìm kiếm, đồng thời kiểm soát chặt ba tuyến mà phạm nhân có thể tẩu thoát.
Bằng đường bộ qua đèo Hải Vân, đường sắt và đường biển.
Cano và tàu tuần tra của lực lượng bộ đội biên phòng tăng cường tuần diễu dọc bờ biển.
Từ khu vực chân đèo Hải Vân phía Nam ra đến khu vực Lăng Cô, tỉnh Thừa Thiên Huế để truy tìm phạm nhân Triệu Quân Sự.
Bộ đội Biên phòng Đà Nẵng đã bố trí các hải đội sử dụng xuồng cao tốc tuần tra dọc ven biển.
Những nơi nghi phạm có thể lẩn trốn, tìm đường thoát ra biển.
Cho đến chiều ngày hôm qua, cơ quan chức năng đã quyết định tạm dừng bay flycam để truy tìm phạm nhân.
Do không xác định được địa điểm nghi vấn, tầm quan sát bị che chắn bởi tán cây rừng.
Các mũi trinh sát vẫn tiếp tục thâm nhập sâu vào các địa điểm có khả năng phạm nhân ẩn nấp, tìm thức ăn và nguồn nước.
Cho đến nay, sau 4 ngày truy tìm, ngoài chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha phạm nhân vứt lại bên đường đèo Hải Vân đã được tìm thấy.
Các lực lượng công an và quân đội vẫn chưa phát hiện dấu vết nào của phạm nhân Triệu Quân Sự.